Thông tin cập nhật về cơn bão số 3, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì vào trưa ngày hôm nay, bão Ma-on đã đi vào khu vực phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Và do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3, tại đảo Bạch Long Vĩ và Phù Liễn, Hải Phòng đã có gió giật cấp 7.
Mưa lớn do ảnh hưởng của bão sẽ có nguy cơ gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên các sườn dốc và ngập úng cục bộ tại các khu vực dân cư vùng trũng thấp, khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc và Thanh Hóa.
Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết, lực lượng chức năng đã hướng dẫn cho hơn 33.000 tàu với gần 110.000 người ở khu vực biển Vịnh Bắc Bộ biết tình hình của bão để chủ động di chuyển phòng tránh.
Tổ chức bắn pháo hiệu cảnh báo tại 14 điểm ở các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Bão số 3 dự báo sau khi chạy dọc trên đất liền các tỉnh ven biển phía Nam của Trung Quốc sẽ đi vào khu vực Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây mưa lớn tại nhiều tỉnh miền Bắc của nước ta.
Do đó, ngay từ thời điểm này, tỉnh Quảng Ninh đã chủ động các phương án phòng chống, trong đó đã thông tin về bão tới 398 tàu du lịch, 98 tàu vận chuyển khách tuyến đảo, 6.250 tàu cá.
Tất cả các phương tiện này đều sẵn sàng về nơi neo đậu khi có lệnh.
Ngoài ra tại tỉnh Quảng Ninh hiện nay có tổng số 3.500 khách du lịch, trong đó có hơn 1.500 khách trên các đảo.
Toàn bộ khách du lịch đã được thông tin về bão và đã di chuyển về đất liền từ sáng ngày hôm nay.
Đối với khách có nhu cầu ở lại đảo.
Chính quyền địa phương đã chỉ đạo các doanh nghiệp du lịch tổ chức bố trí nơi lưu trú an toàn.